Thưa quý vị, như mọi năm thì không khí đón năm mới luôn là khoảnh khắc được nhiều người dân đón chờ nhất.
Để mọi người cùng hòa mình vào thời khắc thiêng liêng chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Và cầu mong những điều tốt đẹp nhất đến với mọi nhà và mọi người.
Đúng 00 giờ ngày 8 tháng 2, tức là mùng 1 Tết Bính Thân, tại thủ đô Hà Nội.
Trái tim của cả nước với 31 điểm bắn pháo hoa.
Hòa cùng với các màn pháo hoa tại Hà Nội thì hàng loạt màn pháo hoa rực sáng.
Tại các trung tâm thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng hay Hải Phòng.
Đã diễn ra trong sự trầm trồ của hàng triệu người dân.
Đã báo hiệu một mùa xuân ấm áp, an lành đang tới.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của chúng tôi về không khí đón giao thừa tại một số địa phương trên cả nước.
Năm nay Hà Nội có tới 31 điểm cầu bắn pháo hoa.
Nên tình trạng tắc nghẽn không xảy ra như mọi năm.
Trong khoảnh khắc giao thời, mọi người cùng nhìn lên bầu trời và cầu mong những điều ước cho riêng mình.
Hồ Gươm, trái tim của thủ đô, luôn là nơi rất nhiều người chọn để quên đi những mệt mỏi trong năm cũ.
Và hướng về những điều tốt đẹp trong năm mới.
Những ánh mắt, những nụ cười hạnh phúc, mọi người đều vui vẻ, háo hức trong những khoảnh khắc cuối cùng của năm cũ.
Bước sang năm mới thì mình hy vọng là đối với bản thân gia đình mình.
Mọi việc trong năm mới sẽ được hanh thông, công việc ổn định và gặp nhiều may mắn.
Và nhân dịp năm mới thì mình cũng muốn gửi lời chúc tới tất cả mọi người, bạn bè mình trên toàn quốc.
Cũng như các người ở xa là một năm mới an khang thịnh vượng.
Trước thềm năm mới 2016, tôi kính chúc toàn thể mọi người một năm mới an khang thịnh vượng.
Sức khỏe dồi dào, chúc cho gia đình và các con tôi luôn luôn được mạnh khỏe.
Dịp Tết năm nay.
Ngoài điểm bắn pháo hoa tầm cao ở đầu đường hầm vượt sông Sài Gòn phía quận 2.
Thành phố Hồ Chí Minh còn tổ chức 3 điểm bắn pháo hoa tầm thấp tại công viên văn hóa Đầm Sen.
Khu truyền thống cách mạng Sài Gòn, chợ lớn Gia Định, huyện Củ Chi và sân bóng đá huyện Cần Giờ.
Dù tiết trời se lạnh, nhưng trong lòng mỗi người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn thấy ấm áp trong thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới với những mong ước và hy vọng đầu xuân.
Năm rồi, lần đầu tiên tôi về ăn Tết.
Thì tôi thấy là quá quá sức tưởng tượng luôn, quá đông người và rất là vui.
Cầu chúc gia đình Việt, nước Việt Nam mình và những người Việt Nam mình.
Và những người Việt kiều về đây thăm quê ăn Tết một năm thịnh vượng, đầy hạnh phúc.
Và Việt Nam mỗi ngày một tiến triển lớn hơn nữa.
Tại Đà Nẵng.
Giao thừa năm nay, thành phố tổ chức bắn pháo hoa ở 4 điểm, chia đều cho 4 khu vực của thành phố.
Ở trung tâm ở quận Ngũ Hành Sơn, quận Liên Chiểu và huyện Hòa Vang.
Vì thế mà lượng người đi xem pháo hoa được phân đều cho các điểm bắn.
Nên áp lực khu trung tâm không bị quá tải như mọi năm.
Sự thong thả, trật tự giúp cho mọi người cảm nhận được trọn vẹn hơn giờ phút giao thừa thiêng liêng.
Đây cũng là đêm đầu tiên em đi dạo ở đường hoa Đà Nẵng.
Thì em cảm thấy đường hoa rất là đẹp.
Em cũng không nghĩ rằng các loại hoa trồng ở địa phương mình nó lại xuất sắc như vậy.
Thì em mong muốn là Tết năm nay cũng như Tết năm sau là Đà Nẵng ngày càng đẹp hơn.
Ngày càng phát triển hơn.
Cũng như là thành phố cung cấp cho người dân những cái địa điểm đẹp như cái đường hoa này.
Thậm chí là xuất sắc hơn nữa để mọi người có một cái Tết vui vẻ.
Chào đón năm mới hạnh phúc và nhiều niềm vui. It's very.
Chúng tôi đến Đà Nẵng 2 ngày rồi, thành phố rất đẹp và rất thân thiện.
Happy New Year, chúc mừng năm mới.
Đêm giao thừa năm nay, Hải Phòng tổ chức bắn pháo hoa tại hai điểm là khu vực bờ hồ Tam Bạc.
Nhà triển lãm thành phố và khu vực bờ hồ An Biên.
Trong thời khắc thiêng liêng chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Người dân cả nước, người dân Hải Phòng đã được chứng kiến màn pháo hoa rực rỡ sắc màu.
Ánh sáng của pháo hoa như báo hiệu khép lại một năm cũ với những chiến công của toàn Đảng.
Toàn quân, toàn dân ta vượt qua vô vàn những khó khăn và thách thức.
Và tự tin bước vào năm mới với nhiều thành công cho mỗi người dân Việt Nam và cho toàn dân tộc.
Để có được những thời khắc đón năm mới vui vẻ và an bình.
Lực lượng công an cả nước đã ứng trực 100% quân số xuống đường thực hiện nhiệm vụ.
Với một tinh thần tập trung cao độ, mang đến những ngày xuân an lành cho nhân dân.